Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Mưa sẽ có xu hướng tăng hơn về diện và lượng.
Tập trung nhiều vào lúc chiều và đêm.
Trong mưa rông thì có khả năng sẽ xảy ra.
Lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo.
Mưa sẽ giảm về cường độ.
Thời tiết vẫn mát mẻ với nhiệt độ cao nhất.
Ngày mai ở đây là 27 đến 30 độ.
Và tăng nhẹ khoảng 2 độ.
Trong 2 ngày sau đó.
Phía Tây Bắc Bộ thì ngày mai mưa cũng tăng về diện và lượng.
Mưa rông tập trung về chiều tối và đêm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra.
Lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất.
Ngập úng cục bộ tại khu vực vùng núi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là hai mươi sáu.
Đến 29 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng dần khoảng.
Từ 2 cho đến 3 độ trong 2 ngày kế tiếp.
Với các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế trong ngày mai.
Cũng do tác động của hội tụ gió.
Nên có thể sẽ có mưa rải rác.
Sang 2 ngày sau thì lượng mưa nhận định là không nhiều.
Và chủ yếu tập trung vào đêm và sáng.
Nhất ở mức là 28 đến 31 độ.
Sau sẽ tăng chậm mỗi ngày khoảng 1 độ.
Từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Thì trong ngày mai cũng xuất hiện mưa rải rác.
Về đêm và sáng.
Sau đó trong 2 ngày tiếp theo, mưa sẽ chấm dứt.
Nhiệt độ cao nhất vì vậy đạt ở mức là 29.
Đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó sẽ tăng lên mức là 30 ba mươi ba độ.
Tây Nguyên trong ngày mai.
Mưa sẽ có xu hướng tăng hơn về diện và lượng.
Có thể xuất hiện mưa rào và rông rải rác.
Kèm theo gió giật mạnh.
Sau đó sang ngày mùng 9 và ngày mùng 10.
Thì hình thế gây mưa suy yếu.
Lúc này thì mưa sẽ kết thúc.
Nhiệt độ 3 ngày tới sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Có mưa tăng lên trên cả khu vực vào ngày mai.
Vì vậy người dân cần đề phòng gió giật mạnh.
Sang 2 ngày tiếp theo.
Thì mưa sẽ giảm.
Nhiệt độ cao nhất là 29 ba mươi hai độ.
Có nơi cao hơn.
Sau tăng dần mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày kế tiếp.